Nhằm tăng cường công tác chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi, hôm nay tại Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chủ trì cuộc họp ra mắt Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi được thành lập theo quyết định 302.
Do Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng ký.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn được phân công là trưởng ban.
Cục Thú y là cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ tham mưu giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, điều hòa phối hợp giữa các bộ.
Cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ và các cơ quan có liên quan trong việc phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên toàn quốc.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ ngày 20 tháng 3, bệnh đã và đang có chiều hướng lây lan nhanh.
Ở phạm vi rất rộng, trong đó có hộ chăn nuôi lớn với tổng đàn 4.500 con lợn tại xã Đông Tảo, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên bị bệnh.
Như vậy, dịch bệnh đã xâm nhiễm vào trang trại có điều kiện chăn nuôi an toàn sinh học tốt.
Do đó, tại cuộc họp, trưởng ban chỉ đạo, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã nhấn mạnh.
Việc phòng chống dịch bệnh, đặc biệt ở các trang trại lớn là điều hết sức quan trọng.
Bởi nếu không làm tốt rất có thể ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi nước ta.
Dịch thì lấy đâu, có lấy con gì ra mà nuôi, lấy con gì ra phục hồi. Đấy, do đó là phải phải cái chỗ đối tượng này là hết sức quan trọng.
Mặc dù chúng ta phải đề phòng là cũng họp và cũng phải cẩn thận, chúng tôi yêu cầu các tỉnh họp những đối tượng lớn này đến mức độ cảnh giác là họp bằng điện thoại.
Bởi vì trực tiếp mà đi lại nhiều là rất rất là phơi nhiễm, nó khả năng xác suất này.
Để các anh thấy là bộ cũng phải ý thức từ cái chuyện ấy.
Nhưng nếu như không đôn đốc, không nhắc nhở mà để xảy ra ở những hộ chăn nuôi lớn này cực kỳ nguy hiểm.
Tuy bệnh tả lợn châu Phi hiện nay trên thế giới.
Vẫn chưa có vaccine, nhưng việc đẩy mạnh công tác nghiên cứu, sản xuất vaccine phòng chống dịch bệnh này của nước ta cũng cần được đẩy mạnh thực hiện.
Ngoài ra, cần xây dựng mô hình chăn nuôi an toàn sinh học từ con giống, chuỗi liên kết khép kín từ trang trại đến bàn ăn để công tác phòng chống dịch đem lại hiệu quả nhất.